Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo thông tin những điều chỉnh về cơ chế quản lý giá.
Đối với nhóm hàng hóa dịch vụ chuyển từ phí lệ phí sang giá.
Cơ chế giá là một trong những nội dung quan trọng để thu hút các thành phần kinh tế tham gia.
Cung cấp dịch vụ công để dịch vụ công có chất lượng ngày một tốt hơn.
Đồng thời huy động được các nguồn lực xã hội cùng tham gia.
Theo đó, Chính phủ ban hành Nghị định số 149 nhằm sửa đổi bổ sung nội dung quan trọng.
Về việc chuyển từ phí, lệ phí sang giá.
Như vậy, có tổng cộng 17 loại phí được chuyển sang cơ chế giá do nhà nước định giá.
Gồm dịch vụ công ích thủy lợi, dịch vụ sử dụng đò phà, dịch vụ trông giữ xe.
Quy định lập quỹ bình ổn giá với xăng dầu tiêu thụ nội địa, với mặt hàng sữa.
Và thực phẩm chức năng cho trẻ em dưới 6 tuổi, giá theo quy định của Bộ Y tế.
Đây là nội dung thay đổi nhằm bãi bỏ thủ tục hành chính về kê khai giá.
Đơn giản hóa các thủ tục, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tổ chức sản xuất kinh doanh làm việc.